Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tính đến 18 giờ ngày hôm nay ngày 13 tháng 5, cả nước không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Như vậy là 27 ngày qua, Việt Nam không có ca mắc mới do lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong 288 ca mắc có, số ca điều trị khỏi là 252 ca, chiếm 87%.
Số ca dương tính với SARS-CoV-2 là 19 ca, chiếm 7%.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần 1 với SARS-CoV-2 là 6 ca, chiếm 2%.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần hai trở lên với SARS-CoV-2 là 11 ca, chiếm 4%.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 12.634 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện là 324 người, chiếm 2%.
Cách ly tập trung tại cơ sở khác là 7.254 người, chiếm 53%.
Cách ly tại nhà, nơi lưu trú là 6.141 người, chiếm 45%.